Tại Bình Định, mọi năm vào thời điểm rằm tháng Chạp, thương lái đã tấp nập đổ về mua mai vàng để đưa về các tỉnh tiêu thụ.
Tuy nhiên năm nay do tâm lý e ngại mưa lũ tàn phá làng mai Nhơn An nên các thương lái đến mua mai cảnh chưa nhiều.
Mọi năm đây là thời điểm nhộn nhịp nhất của làng mai Nhơn An.
Thương lái tấp nập đến mua mai để đưa ra thị trường các tỉnh tiêu thụ.
Năm nay số lượng thương lái đến với làng mai thưa thớt khiến nhiều người trồng mai lo lắng.
Nguyên nhân bởi vì nhiều thương lái e ngại mai ngập nước lũ, hoa không nở đẹp, cây mua về chơi dễ bị chết.
Vườn mai Sáu Hồng ở xã An Nhơn có đến hơn 7 chậu mai.
Nhưng nhờ chủ động phòng tránh lũ lụt nên vườn mai này phần lớn nở hoa đúng dịp Tết Nguyên đán 2019.
Nói chung ra thì lũ lụt thì nó có ảnh hưởng, nhưng mà riêng vườn mai của Sáu Hồng thì với cái địa hình là cao ráo và mình cũng đã phòng trừ trước coi như là lũ đến.
Cho nên là đến giờ phút này thì mai cũng đang là ra nụ hoa, là chuẩn bị để coi như là đón khách các vùng miền trên đất nước.
Những ngày này, ông Nguyễn Thanh Minh ở xã An Nhơn tất bật chuẩn bị cung ứng mai vàng ra thị trường Tết.
Vườn mai của ông có hơn 1.000 chậu, nở đúng dịp Tết nhưng ông vẫn lo lắng vì đã gần Tết mà rất ít lái buôn đến hỏi mua hoa.
Chắc năm nay sẽ bán được thì chắc vào khoảng là từ 18 cho đến khoảng 25 tháng Chạp âm lịch thì mới bán được.
Lúc đó là hoa bắt đầu là ra thì người ta thấy hoa tươi rồi vừa Tết thì người ta mới mua.
Hiện giờ thì bán rất là chậm, như vườn của tôi là vừa rồi thì bán được mới có 5-6 cây mai thôi, cỡ vài ba chục triệu chứ chưa có nhiều.
Tình hình năm nay nó như vậy.
Về mặt cái giá cả thì.
Tôi theo dõi tình hình chung ở đây thì nói chung thì tất cả các chủ vườn mai ở đây thì cái giá thì năm nay so với năm ngoái nó có tăng hơn khoảng là từ 10 đến 20%.
Theo thống kê của xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, mưa lũ đã làm hư hại khoảng 30.
Trong tổng số 1,2 triệu chậu mai của địa phương này, mai bị ngập chết do lũ chủ yếu là mai nhỏ từ 1 tới 2 năm tuổi và được dưỡng ở những vùng ruộng thấp.
Số lượng hoa mai nở đúng dịp Tết và cung ứng ra thị trường.
Vẫn rất lớn.